Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn đã tới dự ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc với nhân dân khu dân cư tổ dân phố Cả, Cha 1, Cha 2, An Phú, phường Hội Hợp, thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Phường Hội Hợp thành phố Vĩnh Yên có dân số là 17 người.
Những năm qua, phường Hội Hợp đã phát huy tốt tinh thần đại đoàn kết, giữ vững an ninh trật tự an toàn xã hội, tích cực hưởng ứng và thực hiện hiệu quả các phong trào thi đua yêu nước, đoàn kết tham gia phát triển kinh tế, nâng cao đời sống.
Phát biểu tại ngày hội, Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn bày tỏ vui mừng, đồng thời mong muốn người dân nơi đây tiếp tục đoàn kết, nâng cao trình độ dân trí và xây dựng hệ thống chính quyền gần dân, sát dân, các cấp chính quyền quan tâm và nâng cao hiệu quả công tác của Mặt trận Tổ quốc các cấp trong thời kỳ mới.
Nhân dịp này, Chủ tịch Trần Thanh Mẫn đã có những phần quà trao tặng cho các gia đình chính sách, gia đình tiêu biểu và hộ nghèo trên địa bàn.